Sang, chú huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng để củng cố hồ sơ điều tra về hành vi cố ý gây thương tích dẫn đến chết người. Ngày 4 tháng 10, Nguyễn Chí Tâm, chú quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đến quán nhậu do Sang làm chủ để ăn nhậu. Tại đây, nhóm anh Tâm xảy ra mâu thuẫn với một nhóm khác trong quán nhậu dẫn đến xô xát.
Sau khi can ngăn, cả hai nhóm rời quán và trở về nhà.
Cho rằng quán nhậu của mình vô cớ bị đập phá, Sang tìm đến nơi ở của anh Tâm.
Dùng dao đâm người này hai nhát vào vùng bụng khiến anh Tâm tử vong.
Gây án xong, Nguyễn Văn Sang đến cơ quan công an đầu thú về hành vi phạm tội của mình.
Cục Cảnh sát hình sự phối hợp với Công an tỉnh Phú Yên và các lực lượng nghiệp vụ.
Vừa điều tra bắt giữ nhóm đối tượng gây ra vụ cướp tiền vàng.
Trị giá gần 3 tỷ đồng ở thị trấn Hòa Vinh, huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Xảy ra vào ngày 19 tháng 8 vừa qua.
Ba đối tượng bị bắt tạm giam gồm Nguyễn Mạnh Trường, Nguyễn Thủy Viễn và Nguyễn Ngọc Hưng.
Vào sáng ngày 19 tháng 8, anh Nguyễn Gia Truyền ở thị trấn Hòa Vinh, huyện Đông Hòa.
Chở mẹ là bà Nguyễn Thị Yến, chủ tiệm vàng Kim Yến truyền bằng xe máy.
Mang theo một túi sách và hòm tôn đựng tiền vàng.
Khi đang đi trên đường trung tâm thị trấn Hòa Vinh, mẹ con anh Truyền bị hai kẻ bịt mặt đi xe máy.
Dùng roi điện và bình xịt hơi cay tấn công cướp tài sản.
Toàn bộ vụ việc diễn ra chỉ trong một phút, tổng giá trị tài sản bị cướp là khoảng 2,8 tỷ đồng.
Sau khi vào cuộc điều tra, ngày 5 tháng 10, lực lượng chức năng đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Khám xét khẩn cấp nơi ở với cả ba đối tượng ở ba địa điểm Đồng Tháp, Tp Hcm và Đắk Lắk.
Cơ quan công an đã thu giữ được nhiều tăng vật liên quan đến vụ án.
Sáng nay, phiên tòa xét xử sơ thẩm 11 bị cáo trong vụ án sàn vàng ảo IG tại Tòa án Nhân dân tp Hà Nội.
Tiếp tục với phần tranh luận, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đã trình bày bản luận tội.
Và đề nghị mức án đối với từng bị cáo.
Theo đó, Viện Kiểm sát Nhân dân đã đề nghị tòa tuyên phạt bị cáo Phạm Đức Tài.
Nhân viên công ty IG, mức án từ 12 tháng tù đến 18 tháng tù về tội kinh doanh trái phép.
Từ 12 năm 6 tháng tù đến 13 năm 6 tháng tù về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông.
Mạng internet hoặc thiết bị số thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Tổng hợp hình phạt chung cho cả hai tội là từ 13 năm 6 tháng tù đến 15 năm tù.
Lưu Công Khánh, nhân viên kỹ thuật chi nhánh công ty IG tại Thanh Hóa.
Bị đề nghị mức án từ 12 năm 9 tháng tù đến 14 năm 9 tháng tù cùng cả hai tội danh trên.
Bị cáo Vũ Đình Hùng, trú tại tp Hồ Chí Minh là kỹ sư công nghệ thông tin.
Bị đề nghị mức án từ 12 năm đến 13 năm tù.
Bị cáo Lương Trần Hưng, giám đốc chi nhánh công ty IG tại Hải Dương.
Cùng ba nhân viên công ty IG là Trần Hồng Nhung, Nguyễn Ngọc Thế, Nguyễn Ngọc Giới.
Cùng bị đề nghị mức án từ 9 đến 15 tháng tù.
Ba bị cáo Mai Xuân Tú, tổng giám đốc công ty IG cùng với hai nhân viên chi nhánh công ty IG tại Thanh Hóa.
Là Lưu Trung Kiên và Vũ Văn Thuấn cùng bị đề nghị mức án từ 8 đến 12 tháng tù.
Riêng Nguyễn Doãn Hùng, chú tỉnh Phú Thọ, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên tư vấn đầu tư nhân đôi.
Bị đề nghị từ 15 đến 18 tháng tù nhưng cho hưởng án treo.
Vì cần tiền để trả nợ và chơi lô đề, Mai Đức Toàn và Vương Đức Thăng.
Cùng chú tại Yên Thế, Bắc Giang đã giả danh làm cán bộ công an để lừa vay tiền, sau đó chiếm đoạt.
Hai đối tượng này vừa bị công an tỉnh Bắc Giang.
Bắt giữ để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khoảng tháng 9 năm 2018, Mai Đức Toàn đã làm quen với chị Dương Thị Quyên.
trú tại huyện Lạng Giang, Bắc Giang và giới thiệu mình là cán bộ làm trong ngành công an.
Sau đó Toàn nói dối là đã cắm giấy chứng minh công an và đặt vấn đề cần vay 20 triệu đồng để chuộc.
Với chiêu bài tương tự, Toàn tiếp tục lên kế hoạch rủ Vương Đức Thăng.
Đến gặp chị Quyên vay tiếp số tiền 20 triệu đồng và viết giấy vay thêm 50 triệu đồng nữa của chị Ngô Thị Nghĩa.
Là bạn của chị Quyên, rồi sau đó cắt đứt liên lạc để chiếm đoạt toàn bộ số tiền 90 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang thông báo ai là bị hại của các đối tượng trên.
vui lòng liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh bắc giang theo số điện thoại đường xây nóng chín trăm bốn mươi tám hai trăm ba mươi sáu hai trăm tám mươi hai
0948 236 282. Công an tỉnh Long An ngày hôm nay cho biết đơn vị vừa bắt giữ một xe ô tô tải vận chuyển số lượng lớn hàng hóa không hóa đơn chứng từ.
Trên tuyến quốc lộ 62 thuộc địa.
Huyện Thạnh Hóa, tỉnh Long An.
Ô tô tải trên do tài xế Lê Phương Nam điều khiển.
Trên xe có Nguyễn Văn Giàng, cả hai cùng trú tại thị xã Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Qua kiểm tra sơ bộ hàng hóa, lực lượng chức năng thu giữ gần 13 tấn quần áo, thảm, vải, ba lô, túi xách đã qua sử dụng.
Ngoài ra, lực lượng chức năng còn thu giữ số lượng lớn mỹ phẩm, thuốc tân dược.
Số hàng này được vận chuyển từ tỉnh An Giang đi thành phố Hồ Chí Minh.
Trong quá trình điều khiển máy tời để kéo đất lên sân thượng của ngôi nhà ba tầng.
Các công nhân đã không giữ khoảng cách an toàn đối với đường điện nên gây nổ hộp điện gần đó.
Khiến ba người bị thương nặng phải đưa vào viện cấp cứu.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 14 giờ chiều nay ngày 10 tháng 10 tại số nhà 37 đường Lê Thanh Nghị, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an, cảnh sát phòng cháy chữa cháy nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Hộp điện tổng của khu vực phát nổ đã gây mất điện.
Tại khu vực, nhân viên điện lực cũng có mặt để khắc phục sự cố điện.
Danh tính của ba nạn nhân được xác định là Trương Trọng Phong, 43 tuổi, Hồ Đức Khoa, 32 tuổi.
Hồ Đức Anh Bảo, 28 tuổi, cùng quê quán tại Tam Kỳ, Quảng Nam.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 21 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.